Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
Bản tin hôm nay thứ hai ngày ba tháng 7 có những nội dung đáng chú ý sau.
Bộ Công an chỉ đạo về bảo đảm trật tự an toàn giao thông. Nguy cơ tử vong cao do sốt xuất huyết. Áp lực tăng trưởng của du lịch Việt Nam. Trong phần tin quốc tế, cựu
Thủ tướng Israel Ehud Olmert được phóng thích trước thời hạn.
Trung Quốc đề xuất giải pháp phản công loạt mã độc tống tiền toàn cầu.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, trước tình trạng người vi phạm trật tự an toàn giao thông không chấp hành hiệu lệnh của cảnh sát giao thông chống lại lực lượng thi hành công vụ.
Hôm qua mùng 2 tháng 7, lãnh đạo Bộ Công an đã có điện gửi thủ trưởng các tổng cục, bộ tư lệnh, đơn vị trực thuộc bộ.
Giám đốc Công an, Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Thời gian qua, tình trạng người vi phạm trật tự an toàn giao thông không chấp hành hiệu lệnh của cảnh sát giao thông.
Chống lại lực lượng thi hành công vụ diễn ra nghiêm trọng ở nhiều địa phương, gây thiệt hại đến tài sản của nhà nước.
Xâm phạm trực tiếp đến tính mạng, sức khỏe của người dân và cán bộ chiến sĩ thi hành công vụ.
Trong đó là một số cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân hy sinh và bị thương tích.
Hành vi vi phạm pháp luật nêu trên đã gây phản ứng bức xúc trong các tầng lớp nhân dân.
Dư luận xã hội đã kịch liệt lên án, đòi hỏi các cơ quan chức năng phải có hình thức xử luật nghiêm minh để trừng trị các đối tượng phạm tội.
Trước tình hình trên, lãnh đạo Bộ Công an yêu cầu thủ trưởng công an các đơn vị, địa phương tập trung chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông.
Tăng cường phối hợp với các lực lượng chức năng và nhân dân, tích cực tuyên truyền, giáo dục nâng cao ý thức của người tham gia giao thông.
Kiên quyết phát hiện, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Đối với người vi phạm không chấp hành hiệu lệnh của cảnh sát giao thông, chống người thi hành công vụ.
Lực lượng làm nhiệm vụ được phép sử dụng mọi phương tiện, biện pháp công tác để ngăn chặn.
Xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật và quy trình công tác.
Đồng thời có biện pháp bảo đảm tuyệt đối an toàn về tài sản của nhà nước.
Tính mạng, sức khỏe của nhân dân và cán bộ chiến sĩ khi thi hành công vụ.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có tờ trình gửi Hội đồng nhân dân thành phố xem xét ban hành nghị quyết quy định giá dịch vụ khám chữa bệnh.
Đối với các cơ sở khám chữa bệnh thuộc thành phố tại kỳ họp thứ tư Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội khóa 15 sẽ được khai mạc trong ngày hôm nay.
Theo tờ trình, việc ban hành nghị quyết kể trên nhằm thực hiện đúng thông tư số.
02 2017 của Bộ Y tế ban hành theo mức tối đa của 1.930 dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh theo lộ trình tính giá.
Đã được quy định tại Nghị định số 16 của Chính phủ, gồm chi phí trực tiếp và tiền lương bác sĩ áp dụng với người bệnh không có.
Không sử dụng thẻ bảo hiểm y tế.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Ngô Văn Quý nêu rõ, việc điều chỉnh viện phí này giúp đảm bảo nguồn thu hợp pháp.
và hợp lý cho các cơ sở khám chữa bệnh của thành phố, đồng thời bảo đảm quyền lợi của người dân đi khám chữa bệnh.
Nghị quyết này nếu được thông qua sẽ có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 8 năm 2015.
Thông tin từ Bộ Y tế cho biết, bắt đầu từ ngày 20 tháng 6 vừa qua, đã có hơn 50 bệnh viện hạng đặc biệt.
Chuyên khoa, bệnh viện thuộc các trường đại học y dược chính thức điều chỉnh tăng viện phí với bệnh nhân không có thẻ bảo hiểm y tế.
Theo đó, giá viện phí sẽ được điều chỉnh theo các hạng bệnh viện được quy định tại thông tư 02.
Của Bộ Y tế. Hơn 1.900 dịch vụ y tế sẽ được điều chỉnh tăng giá với mức tăng trung bình khoảng 20%.
Cho rằng tuyến đường sắt Thành phố Hồ Chí Minh Cần Thơ là cần thiết cho sự phát triển kinh tế của các địa phương.
Mới đây, chính quyền thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh miền Tây vừa thống nhất chủ trương đầu tư tuyến đường sắt này.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong vừa giao Sở Giao thông Vận tải phối hợp tỉnh Long An.
Tiền Giang, Đồng Tháp, Vĩnh Long, Cần Thơ và các đơn vị liên quan để thống nhất quy hoạch tuyến đường sắt Thành phố Hồ Chí Minh Cần Thơ.
Trình Bộ Giao thông phê duyệt.
Trước đó, ông Nguyễn Thành Phong làm việc với lãnh đạo các tỉnh về quy hoạch tuyến đường sắt Thành phố Hồ Chí Minh Cần Thơ.
Sau khi nghe báo cáo đề xuất của Viện Khoa học Công nghệ Phương Nam và Tập đoàn Tài chính Canada Morfun.
Ông Phong bày tỏ đồng thuận về sự cần thiết đầu tư tuyến đường sắt này cho sự phát triển kinh tế của 5 tỉnh, thành phố mà tuyến đường sắt đi qua.
Tuyến đường sắt được bắt đầu từ ga Tân Kiên, thành phố Hồ Chí Minh và kết thúc tại khu vực cảng Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Toàn tuyến dài 134 km với 10 ga, khổ đường 1.435 mm, tốc độ dưới 200 km trên giờ cho tàu hàng và trên 200 km trên giờ cho tàu khách.
Dự án có tổng vốn đầu tư lên đến 3,6 tỷ đô la Mỹ và được xây dựng theo hình thức BOT.
Để hỗ trợ cho các vùng dân cư, hộ dân di rời tại các dự án khu kinh tế, khu công nghiệp, tỉnh Quảng Ngãi vừa triển khai thực hiện mô hình sản xuất kinh doanh nông nghiệp hiệu quả và bền vững giai đoạn
Từ năm 2017 đến năm 2019, tỉnh Quảng Ngãi sẽ đầu tư gần 15 tỷ đồng, trong đó nhà nước hỗ trợ hơn 9,2 tỷ đồng, nông dân và nhà đầu tư hơn 5,6 tỷ đồng để xây dựng hoàn thiện hai chuỗi giá trị sản xuất rau và gà theo tiêu chuẩn VietGAP.
Hình thành vùng chuyên canh trồng rau an toàn với quy mô 5 hectare, chăn nuôi gà an toàn, quy mô đàn ổn định 54.000 con, xây dựng quản lý và phát triển nhãn hiệu tập thể gà, rau an toàn Dung Quất, đồng thời đào tạo, chuyển giao tiến bộ kỹ thuật nâng cao trình độ quản lý, kỹ năng tay nghề cho người dân.
Nhà nước sẽ đầu tư hỗ trợ cây con giống, vật tư, thiết bị thiết yếu, xúc tiến thị trường, tổ chức thu mua và tiêu thụ toàn bộ sản phẩm nông dân làm ra.
Chương trình dự kiến sẽ thu hút khoảng hơn 1.000 hộ dân khu kinh tế Dung Quất, nhường đất phục vụ xây dựng dự án nâng cấp mở rộng nhà máy lọc dầu Dung Quất và các dự án công nghiệp khác.
Để đạt mục tiêu từ năm 2017 đến năm 2020, trung bình mỗi năm có khoảng 500 doanh nghiệp đăng ký thành lập mới.
Tỉnh Phú Yên đang đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, trong đó đặc biệt chú trọng rút ngắn thời gian giải quyết thủ tục đăng ký doanh nghiệp.
Theo Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Phú Yên.
Đối với các hồ sơ doanh nghiệp đăng ký thành lập mới, cắt giảm thời gian giải quyết từ không quá 2 ngày làm việc xuống còn 1 ngày làm việc kể từ ngày nhận đủ hồ sơ hợp lệ.
Còn đối với các hồ sơ thủ tục đăng ký thay đổi nội dung giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp và thông báo thay đổi nội dung đăng ký doanh nghiệp.
Khi nhận được hồ sơ hợp lệ, Sở Kế hoạch và Đầu tư tiếp tục áp dụng thời gian giải quyết trong vòng không quá 3 giờ đồng hồ.
Năm 2017, Phú Yên phấn đấu có ít nhất 500 doanh nghiệp thành lập mới, để đến năm 2020 có từ 3.500 đến 4.000 doanh nghiệp hoạt động.
Nhằm đạt được mục tiêu này, tỉnh đang tăng cường bổ sung, điều chỉnh các cơ chế chính sách thu hút đầu tư, hỗ trợ doanh nghiệp về lĩnh vực đất đai.
Tài chính, tín dụng, thông tin, xây dựng thương hiệu, gia nhập thị trường, trợ giúp đào tạo nguồn nhân lực, tham gia cung ứng các dịch vụ công, dự án đầu tư công.
Tạo mọi điều kiện tốt nhất về môi trường kinh doanh, cải cách hành chính mạnh mẽ, đổi mới tư duy phục vụ doanh nghiệp và nhà đầu tư.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay nhiều đơn vị đầu tư cơ sở vật chất hoành tráng nhưng không có học viên.
Chất lượng học viên ra trường không đáp ứng được yêu cầu của doanh nghiệp là một trong những thực trạng đáng buồn trong công tác đào tạo nghề ở nước ta hiện nay.
Trước thực trạng này, mô hình đào tạo nghề gắn với doanh nghiệp đã được triển khai và mang lại nhiều hiệu quả thiết thực.
Phan Văn Khoa.
Hiện là sinh viên năm thứ hai trường Cao đẳng nghề Trần Hưng Đạo, Hà Nội.
Với mô hình đào tạo nghề gắn với doanh nghiệp, Khoa đã có cơ hội vừa học vừa làm ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường.
Thậm chí mỗi tháng, Khoa còn có được một mức lương ổn định để trang trải cuộc sống.
Việc vừa học vừa làm mang lại rất là nhiều bổ ích cho em.
Ví dụ như là ở ngoài học ở trên trường thì em có thể vận dụng kiến thức vào trong công việc hàng ngày luôn, không mà không quên kiến thức này.
Đồng thời có thể nâng cao tay nghề và hiểu biết nghề hơn.
Ạ.
Theo quy định của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, chương trình đào tạo chỉ có 60 65% thời gian thực hành.
Thế nhưng với mô hình đào tạo theo địa chỉ gắn kết với doanh nghiệp, thời gian thực hành của các học viên đã lên tới 80%.
Điều này đã tạo thuận lợi không chỉ cho các học viên mà còn mang đến nhiều lợi ích cho doanh nghiệp.
Cái thời gian sắp xếp giữa công việc và thời gian học nó ổn định thì là không bị quá trùng lặp giữa hai cái vấn đề.
Còn là được sự hỗ trợ nhiều hơn để mà mình có thể phát huy.
Thực hành dựa trên lý thuyết được nhiều hơn để có là đến lúc sau này là một công nhân lành nghề.
Sau khi các bạn ấy tốt nghiệp thì doanh nghiệp chúng tôi sẽ không phải đào tạo lại nữa.
Mà đồng thời chúng tôi lại còn có thể là sau 3 năm các bạn ấy học cái trình độ cao đẳng.
Các bạn ấy có thể trở thành nghĩa là những cái vị trí chủ chốt trong cái nhà hàng.
Và từ đó chúng tôi sẽ tìm được một cái đội ngũ nòng cốt để làm sao để nghĩa là gì, đưa cái dịch vụ khách hàng nó chất lượng lên.
Và không phải lo nghĩ gì về vấn đề nhân sự.
Không những vậy, bản thân các trường nghề cũng đã nâng cao chất lượng và thương hiệu của mình.
Với tỷ lệ học viên tốt nghiệp ra trường có việc làm ngay lên tới 90%.
Đây là một cái công việc mà tôi cho rằng là cái sự liên kết sẽ gắn kết rất tốt.
Về phía nhà trường chúng tôi thì tập trung cái nguồn lực, cơ sở vật chất, thiết bị thật tốt.
Đội ngũ giáo viên cũng như chương trình giảng dạy để nó phù hợp với lại thực tiễn của các doanh nghiệp.
Mặc dù mô hình này bước đầu đã mang lại những tín hiệu tích cực trong nâng cao chất lượng đào tạo nghề và thu hút học viên.
Nhưng để thực hiện hiệu quả thì còn nhiều điều phải bàn và không phải cơ sở nào cũng có đủ điều kiện để áp dụng.
Một cái khó khăn, một cái rào cản lớn nhất chính là chúng ta phải có chính sách tốt cho doanh nghiệp khi họ tham gia vào quá trình đào tạo.
Vì nếu có chính sách tốt thì họ vào một cách tự nhiên chứ không cần phải động viên.
Chúng ta lấy một cái ví dụ rất đơn giản.
Việc gì mà có sự hợp tác của nhiều bên mà các bên đều cười thì nó sẽ thành công.
Còn nếu mà cái hợp tác mà một bên mà chịu trách nhiệm lớn nhưng mà bên thì lại không có lợi ích thì đương nhiên là nó hiệu quả nó sẽ thấp đi.
Trước thực trạng nhiều trường nghề rơi vào cảnh điều hưu, vắng bóng học viên, học viên ra trường không có việc làm.
Thì mô hình đào tạo theo địa chỉ gắn kết với doanh nghiệp là một trong những giải pháp trước mắt.
Về lâu dài, cần có những chính sách, cơ chế cụ thể, thiết thực hơn nữa.
Và nhất là sự tự nâng cao chất lượng đào tạo của mỗi cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Nguy cơ tử vong cao do sốt xuất huyết.
Áp lực tăng trưởng của du lịch Việt Nam.
Từ đầu năm đến nay, cả nước ghi nhận hơn 40.000 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Ước tính mỗi tuần có khoảng từ 1.700 đến.

Chỉ riêng tại Hà Nội đã ghi nhận số bệnh nhân bị nhiễm sốt xuất huyết tăng gấp 4 lần so với cùng kỳ.
Điều đáng nói là sốt xuất huyết nếu không được điều trị kịp thời.
Có thể dẫn đến sốc và nặng nhất là tử vong.
Dịch sốt xuất huyết chủ yếu diễn biến ở trẻ em.
Nhưng năm nay, lượng người lớn mắc bệnh này ngày càng nhiều.
Hiện nay, mỗi ngày Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương tiếp nhận khoảng 10 ca mắc sốt xuất huyết.
Tăng gấp đôi so với tháng trước.
Bị sốt cao liên tục kéo dài, có chóng mặt và nhức đầu.
Sau đó là đến bệnh viện bưu điện để kiểm tra.
Bác sĩ có kê thuốc cho về uống nhưng mà vẫn sốt lên cao liên tục không giảm.
Cho nên vào trong viện Nhiệt đới kiểm tra lại.
Và sau khi kiểm tra buổi sáng thì buổi chiều bác sĩ cho quyết định cho nhập viện.
Suốt cả đêm hôm đấy tôi uống thuốc cũng phải rơi vào khoảng 4 5 lần.
Tức là cứ hết 4 tiếng là uống một lần.
Thế nhưng mà cả đêm.
Không hề giảm đau và cũng không hề giảm sốt.
Thì đến sáng thì tay nó bị nổi nốt đỏ với lại những cái nốt.
Nói chung là bất thường ở trên cơ thể.
Vừa qua, tại thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận 2 ca tử vong do sốc sốt xuất huyết.
Và tại Hà Nội đã có một trường hợp tử vong.
Sốc là giai đoạn nặng của sốt xuất huyết.
Khi mà có hiện tượng của thoát huyết tương ra ngoài lòng mạch.
Làm giảm khối lượng tuần hoàn dẫn tới sốc.
Bệnh nhân khi đó.
Mạch huyết áp tụt thì là nó sẽ không đủ máu để lưu thông ở trên tuần hoàn.
Nó sẽ dẫn tới thiếu oxy các tổ chức.
Vì thế sẽ dẫn tới suy các phủ tạng. Đấy.
Rồi thì bệnh nhân thì kèm theo đó thì bệnh nhân có thể có xuất huyết nặng.
Có rối loạn đông máu.
Đến giai đoạn nguy hiểm là bệnh nhân có thể tử vong ở trong cái giai đoạn nguy hiểm đấy.
Sốc sốt xuất huyết có thể xảy ra bất cứ lúc nào kể từ ngày thứ ba của bệnh.
Các bác sĩ khuyến cáo người bệnh bị sốt xuất huyết không phải ngay một lúc là sốc, thường trước.
Đó có dấu hiệu như vật vã ly bì, đau ở hạ sườn phải, gan to, tiểu ít, tiểu cầu giảm.
Khi xuất hiện dấu hiệu trên, cần nhập viện ngay và điều trị kịp thời để không xảy ra hậu quả đáng tiếc.
Chúng ta biết rằng là không có muỗi thì không có sốt xuất huyết.
Thế thì muỗi thì phát sinh từ những cái ổ bọ gậy.
Nguồn chứa trong những cái ổ nước đọng rồi những cái dụng cụ chứa nước thải.
Thì không được xử lý tốt.
Chính vì vậy vẫn có nơi cho muỗi đẻ trứng thế và phát triển.
Thành đẻ trứng và phát triển thành bọ gậy, và từ bọ gậy lại phát triển thành muỗi.
Chính vì vậy mà chúng ta không giải quyết triệt để cái ổ bọ gãy nguồn.
Thì cái vấn đề phòng chống sốt xuất huyết thì cũng gặp khó khăn.
Để phòng bệnh sốt xuất huyết hiệu quả, bên cạnh sự vào cuộc tích cực của các cấp, các ngành.
Mỗi người dân phải tự nâng cao ý thức của mình trong việc bảo vệ sức khỏe cũng như vệ sinh môi trường.
Như truyền hình Nhân dân đã đưa tin, liên quan đến vụ tai nạn giao thông.
Tại Kon Tum ngày 30 tháng 6.
Trên đường Hồ Chí Minh, đoạn qua thôn 11 xã Đắc Rinh, huyện Đắc Hà, tỉnh Kon Tum.
làm 4 người chết và 12 người bị thương.
Trong số 4 nạn nhân tử vong có một nạn nhân bị nhiễm HIV.
Trong khi cấp cứu người bị nạn có 17 y bác sĩ và 7 người dân có liên quan.
Nghi ngờ bị phơi nhiễm HIV khi làm nhiệm vụ cấp cứu, vận chuyển bệnh nhân vào bệnh viện.
Tiếp xúc trực tiếp với máu của người nhiễm.
Chiều ngày 2 tháng 7, bác sĩ Đào Duy Khánh, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Kon Tum xác nhận.
Có một nạn nhân trong số 4 người đã tử vong này.
Đang được điều trị nhiễm HIV tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Con Tum.
Sau khi xác minh thông tin, ngành y tế tỉnh Con Tum đã kịp thời cấp thuốc AVR.
Điều trị phơi nhiễm HIV cho 24 người tham gia cấp cứu bệnh nhân này.
Trong cái 24 trường hợp đó thì có 17 cán bộ y tế và 7 người dân địa phương.
Thế thì cái lộ trình cấp thuốc vừa rồi là 17 trường hợp cán bộ y tế.
Thì được cấp vào trong buổi sáng ngày 1 tháng 7.
Tức là sau khi mà xảy ra cái vụ tai nạn đó chưa được 24 tiếng đồng hồ.
Và 6 trường hợp người dân địa phương cũng tham gia cấp cứu cái bệnh nhân mà có phơi nhiễm HIV đó.
Thì được cấp thuốc vào buổi chiều ngày 1.
Và một trường hợp trong sáng hôm nay thì sau khi mà cái người dân này báo với công an địa phương.
Thì ngành y tế cũng đã tiến hành điều tra và đã thực hiện cấp thuốc trong sáng hôm nay.
Ngoài việc cấp thuốc cho các cá nhân tham gia cấp cứu nạn nhân.
Ngành y tế tỉnh Con Tum đã chỉ đạo Trung tâm phòng chống HIV của tỉnh.
Cử cán bộ trực tiếp xuống bệnh viện huyện Đắc Hà, nơi bệnh nhân tử vong.
Cung cấp một số dụng cụ y tế cho người nhà nạn nhân.
Đồng thời hướng dẫn địa phương trong việc tiệt trùng, xử lý.
Mai táng người nhiễm và các vật dụng liên quan theo quy định.
Đối với các cái trường hợp phơi nhiễm cũng như là ngoài cộng đồng.
Thì chúng tôi cũng động viên là chúng ta cũng không nên lo lắng gì nhiều.
Mặc dù là trong các cái quy định là khi mình phơi nhiễm, tức là mình có tiếp xúc với máu.
Hoặc là chất dịch của những người nhiễm HIV.
Nhưng mà nếu mà da tay chúng ta lành lặn hoặc là các cái cơ quan của chúng ta lành lặn.
Thì cái việc mà HIV nó cũng không thể nào lây truyền qua cái da lành lặn được.
Chỉ có những trường hợp.
Ví dụ chúng ta trong quá trình cấp cứu thì cũng không thể tránh khỏi là da chúng ta trầy xước này kia.
Thì lúc đó mới có nguy cơ lây nhiễm HIV từ cái người bị tai nạn.
Trước đó vào ngày 30 tháng 6, hai xe khách 16 chỗ đang lưu thông trên đường Hồ Chí Minh.
Đến địa phận thôn 11, xã Đắc Hờ Rinh, huyện Đắc Hà, tỉnh Con Tum.
Thì va chạm vào nhau làm 4 người tử vong và 12 người bị thương nặng.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế và Ủy ban Nhân dân huyện A Lưới.
Vừa tổ chức hội nghị tổng kết.
Đánh giá kế hoạch 2878 về công tác phối hợp giữa lực lượng bộ đội biên phòng và huyện A Lưới.
Trong giải quyết tình hình về ma túy trên địa bàn biên giới Việt Lào.
Thời gian qua, các đồn biên phòng trên địa bàn huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng thuộc Ban chỉ đạo kế hoạch 2875.
Bắt giữ và xử lý 8 vụ với 18 đối tượng cư trú đi lại trái phép khu vực biên giới.
Vận động nhân dân giao nộp 46 khẩu súng tự chế.
Khởi tố một vụ án hình sự về hành vi tàng trữ trái phép súng quân dụng.
Phát hiện, xử lý và giáo dục 78 đối tượng nghi vấn có liên quan đến mua bán sử dụng chất ma túy.
Trên địa bàn hai huyện Cà Lừm, Xá Muội thuộc nước bạn Lào và 15 đối tượng trên địa bàn huyện A Lưới.
Nhân dịp này, Ban chỉ đạo kế hoạch 2878 đã tặng giấy khen của Ủy ban nhân dân huyện A Lưới.
Cho 7 tập thể, 7 cá nhân có thành tích xuất sắc trong việc thực hiện kế hoạch 2878.
Về giải quyết tình hình về ma túy trên tuyến biên giới Việt Lào.
Để thực hiện mục tiêu tăng trưởng kinh tế chung trong năm 2015.
Chính phủ đã chỉ đạo ngành du lịch phấn đấu đạt mục tiêu thu hút được 13 đến 15 triệu lượt khách du lịch quốc tế trong năm nay.
Tức là thêm từ 3 đến 5 triệu lượt khách so với năm ngoái.
Tuy nhiên, lượng khách liên tục tăng cao cũng đang gây áp lực cho việc giữ chất lượng điểm đến.
Theo số liệu từ Tổng cục Thống kê, ước tính lượng khách quốc tế đến Việt Nam trong nửa đầu năm 2015.
Đạt hơn 6,2 triệu lượt, tăng 30,2% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó, những thị trường có mức tăng cao trong thời gian qua như Nga, Trung Quốc, Hàn Quốc vẫn tiếp tục tăng trưởng mạnh mẽ. Cái du lịch.

Du lịch tăng trưởng sẽ góp phần đóng góp vào thương mại bán lẻ. Mức tăng trưởng cao trong ngành du lịch thực sự là một tín hiệu đáng mừng, thúc đẩy phát triển kinh tế của cả nước.
Tuy nhiên, song song với bài toán về lợi nhuận, chính vì sự bùng nổ quá nhanh của du lịch tại một số địa phương.
Đang tạo nên áp lực về cơ sở hạ tầng.
Nguồn nhân lực. Nếu lượng khách cứ tăng trưởng mà những điểm nghẽn về hạ tầng không được giải quyết.
Chất lượng điểm đến sẽ giảm, khiến du khách không muốn quay trở lại.
Khách du lịch tăng với tốc độ cao như thế thì nó đặt ra áp lực đối với rất nhiều các cái lĩnh vực.
Trước hết là cái áp lực đối với hạ tầng, mà hạ tầng ở đây trước hết là một số cái tình trạng quá tải ở một số sân bay.
Cùng với đó là cái tình trạng quá tải ở một số cái điểm tham quan du lịch, nhất là du lịch biển vào mùa hè.
Vẫn thường xuyên xảy ra vào một số cái thời điểm là ngày nghỉ lễ, không thể tránh khỏi có những cái sự cố nọ sự cố kia xảy ra.
Và chúng ta tiếp tục cần phải khắc phục những cái vấn đề đó.
Cái điểm đến mà quá đông tại một cái thời điểm hoặc đến quá nhanh dẫn đến cái việc mà cơ.
Cái con người, những người làm trong ngành du lịch chưa có thể đáp ứng được cái những nhu cầu của khách hàng.
Dẫn đến chất lượng dịch vụ tại thời điểm đến đấy bị ảnh hưởng.
Thứ hai nữa là cái việc mà môi trường tại cái điểm đến mà quá đông du khách cũng dẫn đến cái việc ô nhiễm môi trường rồi đến.
Cắp cướp giật cũng rất ảnh hưởng rất là nhiều.
Trước sự gia tăng đáng kể lượng khách vào cùng một thời điểm, Tổng cục Du lịch đã khuyến cáo các doanh nghiệp.
Nên giãn khách, không nên tập trung đưa du khách đến những vùng đang có quá đông khách du lịch.
Để khắc phục những vấn đề đang đặt ra, chính quyền địa phương ở điểm đến cần có giải pháp nhằm đảm bảo chất lượng phục vụ tốt nhất.
Ngành du lịch cũng cần có sự chung tay của các cấp, các ngành và sự chung tay của toàn xã hội để du lịch phát triển đúng như kỳ vọng.
Những ngày qua tại đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, tình trạng ùn ứ khách du lịch tuyến đảo lớn sang đảo bé liên tục kéo dài.
Hàng nghìn du khách không thể qua lại do nhiều phương tiện vận tải không đạt chuẩn, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn cho du khách.
Tại cầu cảng Lý Sơn, tình trạng lộn xộn diễn ra trong 2 ngày qua khi hàng nghìn hành khách mua vé ra tham quan đảo bé không thể lên tàu.
Rất nhiều hành khách ngồi nhà chờ tàu bức xúc vì chờ đợi, lỡ hành trình.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên là do 10 phương tiện vận tải đưa đón khách bị đình chỉ hoạt động do không đạt chuẩn.
Theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải, từ ngày 1 tháng 7, các phương tiện vận chuyển khách tuyến thủy nội địa.
Phải hội tụ đủ các điều kiện kỹ thuật về tiêu chuẩn VRSB của Bộ Giao thông Vận tải mới được phép hoạt động.
Mặc dù trước đó Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi đã cho gia hạn, nhưng 10 phương tiện trên vẫn không thực hiện và buộc phải đình chỉ.
Hiện Lý Sơn đưa ra giải pháp trước mắt là tăng số tuyến để đáp ứng nhu cầu cho du khách.
Đồng thời yêu cầu các chủ phương tiện phải hoàn tất thủ tục, bảo đảm tiêu chuẩn theo quy định mới.
Trong phần tin quốc tế, cựu Thủ tướng Israel Ehud Olmert được phóng thích trước thời hạn.
Trung Quốc đề xuất giải pháp phản công loạt mã độc tống tiền toàn cầu.
Hôm qua, cựu Thủ tướng Israel Ehud Olmert đã được trả tự do sau khi được giảm án trong vụ tham nhũng mà ông này bị kết tội.
Tuy nhiên, truyền thông Israel cho rằng kể cả sau khi được thả, ông Olmert vẫn sẽ phải đối mặt với một số cáo buộc hình sự.
Ông Olmert, cựu thủ tướng đầu tiên của Israel phải ngồi tù.
đã khỏi đối mặt với một số cáo buộc hình sự

Hồi tháng trước, cơ quan công tố nhà nước đã chỉ thị cho cảnh sát điều tra việc ông Olmert tuồn một chương trong cuốn sách ông viết trong tù ra ngoài.
Theo Bộ Tư pháp, hành động này có thể được xem là trọng tội do cuốn sách có nội dung mật.
Ông Olmert, 71 tuổi, giữ chức thủ tướng Israel trong khoảng thời gian từ năm 2006 tới 2009.
Ông bị kết tội tham nhũng và phải ngồi tù từ tháng 2 năm 2000.
Trước khi được giảm án, ông Olmert bị phạt 27 tháng tù với 18 tháng là do.
Tội danh nhận hối lộ liên quan đến việc xây dựng khu liên hợp Holy Land tại Jerusalem.
8 tháng liên quan đến một vụ án tham nhũng khác và một tháng vì tội cản trở công lý.
Theo nghiên cứu mới nhất của công ty kiểm toán Ernst Young.
Ngành tài chính của Anh vẫn là địa chỉ đầu tư quốc tế hấp dẫn nhất châu Âu sau Brexit.
Song khoảng cách với các trung tâm tài chính khác trong khu vực đang dần thu hẹp. Theo nghiên cứu của Ernst Young, trong năm.

Ngành tài chính Anh đã thu hút 99 dự án đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI.
Mức cao nhất kể từ năm 2006 và tăng 5% so với năm trước đó.
Đứng ở vị trí thứ hai, Đức thu hút 39 dự án và Pháp ở vị trí thứ ba với 25 dự án.
Nghiên cứu của Ernst Young được thực hiện qua thăm dò ý kiến của 80 nhà đầu tư nước ngoài.
Tại 20 nước trên toàn thế giới.
Số người được hỏi trả lời rằng chất lượng cuộc sống, văn hóa và công nghệ.
Là những yếu tố mang lại sức hấp dẫn cho nước Anh trong vai trò là trung tâm tài chính hàng đầu châu Âu.
Bên cạnh đó, 42% số nhà đầu tư tham gia khảo sát cho rằng.
Việc đánh mất khả năng tiếp cận các thị trường EU là mối lo ngại chủ yếu.
Nền kinh tế trị giá 2.000 tỷ đô la Mỹ của Ấn Độ đã bước sang ngày thứ hai áp dụng quy định thuế mới.
Thay thế cho gần 20 loại thuế bang và liên bang.
Tuy nhiên, trong 2 ngày qua, nhiều cửa hàng phải tạm đóng cửa và người tiêu dùng ngừng quyết định mua sắm.
Vì không nắm rõ giá cả và cách thuế suất hoạt động.
Thuế hàng hóa và dịch vụ mới.
Gọi tắt là GST, được chính thức đưa ra trong một phiên họp quốc hội tối hôm 30 tháng 6.
Lần đầu thống nhất thuế suất trên 29 tiểu bang với tổng dân số 1,28 tỷ người.
Nhưng những người bán hàng cảm thấy tương đối khó thích ứng với luật thuế mới.
Tôi có cảm giác cả chính phủ và các thương nhân đều chưa sẵn sàng cho việc triển khai thuế mới.
Nhất là khi mọi hàng hóa đều phải được số hóa.
Nhiều chủ doanh nghiệp cho biết họ không chắc chắn lắm về thông tin trong đạo luật thuế dày 213 trang này.
Theo quy định mới, mọi mã thuế lên hàng hóa được áp mức trần 28.
Tuy nhiên, thuế đánh lên hàng xa xỉ và thuốc lá có thể cao hơn nhiều.
Phụ tùng xe máy không phải là thứ xa xỉ.
Cả người giàu và người nghèo đều đi xe máy.
Thế mà mã hàng này lại bị đánh thuế hàng xa xỉ.
Tôi nghĩ việc này không thỏa đáng.
Nhiều cửa hàng tạm đóng cửa và người tiêu dùng ngừng quyết định mua sắm vì thiếu chắc chắn về giá cả và cách thuế suất hoạt động.
Nhiều thương nhân mất thời gian để điều chỉnh giá theo mức thuế mới.
Một số cho biết họ chưa nhận được bảng giá mới được thay đổi theo thuế hàng hóa dịch vụ.
Và không thể in hóa đơn bán hàng.
Mặc cho nhiều bất lợi ban đầu, giới chuyên gia nhận định kinh tế và ngân sách Ấn Độ sẽ hưởng lợi dài hạn từ sự thống nhất trong đánh thuế.
Hơn 20 bang của nước Mỹ, trong đó có cả các bang ủng hộ Đảng Cộng Hòa.
Đã từ chối cung cấp dữ liệu cử tri cho một ủy ban được Tổng thống Mỹ Donald Trump lập ra để điều tra gian lận bầu cử.
Điều này khiến Tổng thống Mỹ đưa ra nghi vấn.
Các bang có thông tin muốn che giấu.
Hơn 20 bang, bao gồm các bang lớn như Virginia, Kentucky, California, New York và Massachusetts.
Vừa từ chối cung cấp một phần hay là tất cả thông tin cử tri như tên tuổi, địa chỉ, thông tin cá nhân nhạy cảm.
Cho rằng điều này không cần thiết và vi phạm quyền riêng tư.
Đáp lại, Tổng thống Mỹ đăng trên trang mạng cá nhân chỉ trích quyết định của các bang không cung cấp thông tin cho Ủy ban gian lận bầu cử.
Tổng thống Donald Trump thắng cử Tổng thống Mỹ nhờ thắng số phiếu của cử tri đoàn.
Được tính dựa trên số bang, nhưng lại thua đối thủ Hillary Clinton khoảng 3 triệu phiếu phổ thông.
Ông luôn cho rằng đáng lẽ ông sẽ thắng cả phiếu phổ thông nếu như không có tình trạng gian lận của cử tri.
Một trong những trùm ma túy khét tiếng Nam Mỹ đã bị cảnh sát Brazil bắt giữ sau 30 năm lẩn trốn.
Điều đáng chú ý là đối tượng này đã nhiều lần phẫu thuật để có được diện mạo khác hẳn so với ảnh của cảnh sát.
Trùm ma túy Da Rocha, biệt hiệu đầu trắng, đã bị bắt giữ tại thành phố Sorriso, phía tây Brazil.
Trong chiến dịch quy mô lớn mang tên Spectrum của cảnh sát liên bang Brazil.
Cảnh sát cho hay De Rocha đã đổi tên thành Vitor Luiz de Moraes và tiến hành nhiều cuộc phẫu thuật để thay đổi diện mạo để lẩn tránh cảnh sát.
De Rosa bị cáo buộc đã điều hành mạng lưới buôn ma túy khổng lồ được sản xuất từ Bolivia, Colombia và Peru.
Sau đó phân phối khắp châu lục, tại Mỹ và toàn châu Âu.
Y được cho là đối tượng đặc biệt nguy hiểm và luôn có lực lượng cận vệ đông đảo bảo vệ với vũ khí hạng nặng.
Các chuyên gia bảo mật máy tính của Trung Quốc vừa đưa ra đề xuất phản công lại các vụ tấn công mạng tống tiền diễn ra mới đây.
Các cuộc tấn công đã nhắm vào hàng nghìn doanh nghiệp, trong đó có các công ty lớn của Nga, Ukraine, các nước châu Âu khác và Mỹ.
Chủng virus mới mang mã Petya đã gây ra nhiều thiệt hại kể từ cuối tháng 6 vừa rồi.
Nó lây lan qua hệ điều hành Microsoft Windows.
Bên cạnh những tấn công vào doanh nghiệp, nó còn nhắm vào những hệ thống của chính phủ các nước.
Tin tặc yêu cầu người dùng máy tính phải gõ mật khẩu.
Đăng nhập nếu không muốn bị khóa máy tính mãi mãi. Để có được mật khẩu này, người dùng phải trả cho chúng số tiền khoảng 300 đô la Mỹ quy đổi từ Bitcoin.
Các chuyên gia an ninh mạng Trung Quốc cho biết, đối với mạng nội bộ, người dùng máy tính nên tắt chức năng chia sẻ của tài khoản quản trị.
Và tạm ngắt những cổng giao tiếp không cần thiết cũng như cài các phần mềm chống virus để tự bảo vệ.
Kết thúc bản tin thời sự của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Chúc quý vị và các bạn có một ngày mới vui vẻ, tốt lành. Xin kính chào và hẹn gặp lại.